Còn tại tỉnh Đắk Lắk, công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa nhanh chóng điều tra làm rõ, bắt giữ 4 đối tượng về hành vi mua bán người.
Nạn nhân là một cô gái được các đối tượng mua bán để phục vụ khách hát karaoke.
Trước đó, chiều ngày 15 tháng 3, Công an thành phố Buôn Ma Thuột nhận được đơn trình báo của một cô gái trẻ 19 tuổi.
Trú tại huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long, là nhân viên quán karaoke 307 ở đường Lý Thường Kiệt, phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Về việc bị một đối tượng tên Hùng là quản lý quán karaoke trên bán cho một người khác với giá 20 triệu đồng. Thì sau khi phục vụ xong thì khách có ra phản ánh với quản lý và chú Hùng là con phục vụ không tốt. Sau khi khách về thì chú Hùng có kêu con lại nói chuyện tại sao lại để khách phản ánh, thì con có kể lại sự việc trong phòng. Sau đó thì chú Hùng.
Có dùng tay trái đánh vào mặt con. Thì sau đó chú có hỏi là có muốn làm nữa hay là không? Thì con có trả lời là con không muốn làm nữa. Thì chú kêu bây giờ muốn nghỉ là phải nạp lại cho chú 20 triệu mới được nghỉ.
Sau đó chú gọi cho một người nào đó thì con không rõ, bán con với giá 20 triệu thì lúc đó con nhận thức là con bị bán.
Quá trình làm ở đó thì con chứng kiến nhiều nhân viên bị đánh đập.
Muốn xin nghỉ là phải nộp phạt từ 20 triệu trở lên.
Nếu như mà ở trong quán mà đi ra ngoài đi chơi không xin phép thì sẽ bị phạt tiền từ 10 triệu trở lên.
Ngay sau đó, lãnh đạo công an thành phố Buôn Ma Thuột đã chỉ đạo.
Đội cảnh sát hình sự khẩn trương vào cuộc xác minh điều tra.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, bốn đối tượng có liên quan đã bị bắt giữ.
Đó là Huỳnh Minh Hùng, chú thành phố Buôn Ma Thuột, Mai Gia Bảo, Hoàng Trọng Khiên và Lê Hồ Nhật Tân.
Cùng chú tại huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc.
Theo điều tra ban đầu, từ tháng 2 năm 2023, Hùng làm quản lý quán karaoke 305.
Ở đường Lý Thường Kiệt, phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Quá trình làm quản lý, Hùng có tuyển nhân viên nữ làm công việc phục vụ rót bia, bấm bài cho khách hát.
Trong thời gian này, Hùng có quen biết với Bảo cũng làm nghề trang dắt tiếp viên nữ phục vụ quán karaoke ở địa bàn huyện Crong Năng.
Tối ngày 13 tháng 3, khách đến hát có phản nàn với Hùng về việc cô gái trên không chịu uống bia cùng khách.
Bực tức nên Hùng đã gọi cô gái ra nói chuyện, tát vào mặt và điện thoại bán cho Bảo với giá 20 triệu đồng.
Ngay trong đêm, Bảo rủ đồng bọn là Khiên và Tân lên thành phố Buôn Ma Thuột mua cô gái về.
Đối tượng, công an đã thu giữ một khẩu súng của Khiên.
Trong quá trình làm việc của nữ nhân viên tại quán karaoke 307 thì có phục vụ khách không tốt thì bị khách phản ánh.
Tôi có kêu ra và nói chuyện thì tôi có bực thì tát một cái.
Sau đó tôi có gọi Bảo lên để đưa nhân viên này về với giá.
Tôi có nói với Bảo là lên lẹ đi và tôi ngồi đợi một tí nữa thì Bảo cùng với lại hai thanh niên lên.
Tôi có ra nói chuyện với Bảo và nói với Bảo là cứ đưa con bé về trong làm thì trong vòng 15-20 ngày gì đó hay như thế nào đó thì gửi tiền cho anh cũng được.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục củng cố hồ sơ để khởi tố bốn đối tượng trên cùng về hành vi mua bán người.
Quy định tại Điều 150 Bộ Luật Hình sự.